Lợi dụng mô hình kinh doanh thương mại điện tử bán hàng online, một số đối tượng đã ngang nhiên kinh doanh hàng giả, không rõ nguồn gốc và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp cùng thành viên tổ công tác về thương mại điện tử, tổ ba trăm.
Đã phát hiện hơn 10.000 sản phẩm có dấu hiệu nhập lậu và giả mạo nhãn hiệu tại một cơ sở trên địa bàn Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã xác minh tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại địa chỉ số 3, xóm 3, Đại Định, Tam Hưng, Thanh Oai, Hà Nội.
Do ông Đào Xuân Sơn làm chủ, có tài khoản giao dịch Facebook là Tổng kho Huyền Trang.
Cơ sở này kinh doanh hàng hóa là quần áo, hàng tiêu dùng, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang có 7 nhân viên đang trao đổi, giao dịch với khách hàng thông qua hình thức trực tuyến.
Chủ cơ sở thừa nhận toàn bộ hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu là hàng lậu và giả mạo nhãn hiệu.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để niêm phong theo quy định.